Các lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh phụ kiện thuốc lá điện tử.
Tại số nhà 120 ngõ 97 đường Thái Thịnh, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Cơ sở này do ông Nguyễn Văn Trường thường trú tại Bách Thuận, Vũ Thư, Thái Bình là chủ hộ kinh doanh.
Qua kiểm tra, cơ sở hoạt động không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Nằm sâu trong khu dân cư, thường xuyên đóng cửa, chủ yếu hoạt động trên môi trường mạng xã hội.
Cơ sở này lấy tên trên mạng xã hội là Post System để giao dịch tiêu thụ hàng hóa.
Toàn bộ hàng hóa tại cơ sở gồm hơn 1.500 sản phẩm là máy hút thuốc lá.
Phụ kiện tinh dầu dùng cho thuốc lá điện tử do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử.
Đây là những mặt hàng không được phép kinh doanh tại Việt Nam.
Hiện đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng để tiếp tục xác minh làm rõ.